Thực hiện ký số toàn bộ đối tượng tiêm chủng đã được xác thực đúng thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thời gian hoàn thành hai nội dung này trước ngày 30 tháng 4 năm 2021.
Cả hai văn bản này, Bộ Y tế nêu rõ, người đứng đầu các cơ sở tiêm chủng chịu trách nhiệm nếu thông tin tiêm chủng của người dân bị sai sót, không được cập nhật kịp thời, ảnh hưởng đến việc cấp hộ chiếu vaccine, phục vụ cho việc đi lại giao thương quốc tế.
Bộ Y tế cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, các đơn vị trực thuộc.
Lập danh sách cán bộ đầu mối phụ trách công tác tiêm chủng, bao gồm các thông tin họ và tên, đơn vị, chức vụ, số điện thoại, gửi về Bộ Y tế để phối hợp trong việc làm sạch dữ liệu và cấp hộ chiếu vaccine.
Báo cáo kết quả triển khai các nội dung trên về Bộ Y tế qua Cục Công nghệ Thông tin, bản mềm gửi về địa chỉ email.
Hungnb cntt.

Để tổng hợp báo cáo tổ công tác đề án 06 của Chính phủ và báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, thông tin tại hội nghị trực tuyến hướng dẫn triển khai cấp hộ chiếu vaccine và quán triệt việc bổ sung xác thực thông tin tiêm vaccine phòng COVID-19.
Do Bộ Y tế tổ chức sáng ngày 4 tháng 4 cho biết, theo Bộ Công an, tính đến thời điểm đó trong số 154 triệu mũi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Gửi sang đã xác thực đúng thông tin được hơn 112 triệu mũi tiêm, còn lại hơn 41 triệu mũi tiêm đã xác thực sai thông tin.
Các chuyên gia cho biết khi thông tin bị sai sẽ không cấp được hộ chiếu vaccine.
Vào đầu tháng 3 năm nay đã xuất hiện đề xuất cho F0 F1 đi làm gây nhiều tranh luận trong cộng đồng, do đó chưa được áp dụng phổ biến.
Mới đây, theo Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn, F0 vẫn phải cách ly, trường hợp tự nguyện đi làm thì đơn vị sử dụng lao động phải bố trí khu vực riêng để tránh lây nhiễm.
Vào chiều 19 tháng 4, ông Sơn nói, nguyên nhân là đến nay Covid-19 vẫn được xếp vào dịch bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Cần đảm bảo nguyên tắc phòng chống dịch. Đối với nhân viên y tế bị F, họ có thể làm việc tại khu điều trị F.
Theo quy định của Bộ Y tế, hiện F phải cách ly tại nhà hoặc cơ sở y tế tùy bệnh lý, điều trị đủ 7 ngày.
Được dỡ bỏ cách ly khi test nhanh âm tính, nếu xét nghiệm còn dương tính, F đã tiêm vaccine covid 19 và cách ly thêm 3 ngày.
Còn F chưa tiêm vaccine phải cách ly thêm 7 ngày.
Trường hợp điều trị tại cơ sở thu dung, F cách ly 5 đến 10 ngày và tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Sau khi ra viện.
Trong khi đó, từ ngày 17 tháng 4, F1 không cần cách ly y tế kể cả tại nhà.
Theo Thứ trưởng Sơn, việc nới lỏng cho F1 là cần thiết trong bối cảnh đã khống chế được Covid-19.
Cuộc sống đang dần trở lại bình thường, tuy nhiên nhóm này vẫn cần tuân thủ 5K phòng dịch bệnh.
Tối thiểu là cần đảm bảo đeo khẩu trang và diệt khuẩn khi ở cộng đồng.
Còn Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp Hcm cho rằng.
Gỡ cách ly F1 là phù hợp với chính sách y tế và diễn biến dịch trong nước.
Như thành phố Hồ Chí Minh hiện không còn cách ly F1 bởi nguy cơ F1 chuyển thành F0 rất thấp.
Nếu có cũng chỉ mắc bệnh nhẹ hoặc không triệu chứng do người dân đã tiêm đủ liệu trình vaccine.
Cuộc sống đang dần thích nghi với trạng thái bình thường với Covid-19.
Từ đầu năm đến nay, nhiều địa phương đề nghị Bộ Y tế điều chỉnh thông điệp 5K, khẩu trang.
Khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế vì không còn phù hợp với thực tế.
Tuy vậy, đến nay Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới vẫn duy trì khuyến cáo phòng dịch này.
Bàn về vấn đề này, ông Dũng cũng cho rằng.
Hiện chỉ nên khuyến khích áp dụng biện pháp 5K chứ không bắt buộc như giai đoạn trước.
Ví dụ yêu cầu khai báo y tế hiện không phù hợp vì tốn thời gian.
Làm chậm nhịp hoạt động xã hội, yêu cầu không tụ tập giữ khoảng cách lúc này là không thể.
Vì các hoạt động sản xuất, học tập, du lịch, giải trí đều trở lại.
Trong nỗ lực thích ứng linh hoạt, sống chung an toàn với Covid-19.
Thưa quý vị, chúng ta có nên nới lỏng thêm biện pháp phòng dịch để F0 đi làm?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi bên dưới phần bình luận nhé!
Liên quan đến công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa có quyết định phân bổ vaccine phòng covid mười chín.
Gồm 1.382.400 liều vaccine Moderna tính theo liều 0,25 ml do chính phủ Úc viện trợ.
Cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Như vậy, cùng với đợt phân bổ ngày 14 tháng 4 vừa qua, tổng số liều vaccine Moderna phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi do Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương phân bổ là trên 2,3 triệu liều.
Theo quyết định này, thành phố Hồ Chí Minh được phân bổ 193.800 liều.
Tiếp đến là Hà Nội với 104 liều, các tỉnh thành phố khác như Thanh Hóa được phân bổ 51 liều.
Nghệ An 48.600 liều, Bình Dương 28.200 liều, Đồng Nai 44.400 liều, Bà Rịa Vũng Tàu 13.600 liều.
Quảng Ninh 24 liều.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương yêu cầu các đơn vị tiếp nhận vaccine và tổ chức tiêm ngay số vaccine phòng covid mười chín.
Được phân bổ và báo cáo kết quả thực hiện về Cục Y tế dự phòng, các viện vệ sinh dịch tễ.
Pasteur và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố theo phân vùng quản lý.
Vaccine Moderna phân bổ đợt này là rã đông lúc 23 h ngày 13 tháng 4 năm 2021.
tiêm liều lượng hai mươi năm ml mỗi trẻ

Tháng 4, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng đã phân bổ 921.600 liều vaccine Moderna.
phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi do chính phủ Úc viện trợ.
Cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tính đến chiều 18 tháng 4, tổng số liều vaccine COVID-19 tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 19.526 liều mũi 1.
Thông tin từ Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Theo thống kê hiện nay, toàn quốc có khoảng 11,8 triệu trẻ em.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi thuộc đối tượng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong số đó, có khoảng 8,2 triệu trẻ em chưa mắc COVID-19.
Việc tiêm đủ hai mũi cho trẻ đủ điều kiện sẽ được ngành y tế thực hiện từ nay cho đến cuối quý 2 năm 2021.
Chiều 19 tháng 4, Sở Y tế tp Hcm cho biết trong ngày hai tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi đã có 35.331 trẻ được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Và có trên 2.000 trẻ em phải trì hoãn tiêm.
Theo thống kê của Sở Y tế tp hcm, trong ngày 18 tháng 4.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tiêm cho 24.413 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tại 22 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Ngoài ra, có 791 trẻ hoãn tiêm và 218 trẻ được chỉ định chuyển đến tiêm tại bệnh viện.
Để đảm bảo an toàn sau khi được khám sàng lọc.
Như vậy, tính đến ngày 18 tháng 4, thành phố đã tiêm được 35.331 trẻ.
tổng số trẻ hoạn tiêm là hai một trăm sáu mươi tám
Ngoài ra, ghi nhận 246 trường hợp chuyển tiêm bệnh viện.
Theo Sở Y tế tp Hcm, số trẻ hoãn tiêm phần lớn do trẻ đã mắc Covid-19 mà chưa đủ thời gian 3 tháng.
Tính từ khi mắc bệnh.
Bên cạnh đó là trẻ có tiền sử dị ứng đang mắc bệnh lý cấp tính.
Theo đánh giá của Sở Y tế tp Hcm, công tác tổ chức tiêm chủng diễn ra trật tự.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng và an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã thực hiện kiểm tra công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tại một số điểm tiêm tại trường học trên địa bàn tp hcm.
Công tác kiểm tra cho thấy, quy trình tiêm chủng được thực hiện đầy đủ theo quy tắc một chiều.
Từ khâu tiếp nhận, khám sàng lọc, tiêm vaccine đến theo dõi phản ứng sau tiêm.
Không gian trường rộng rãi, mỗi khu vực đều được bố trí giáo viên, nhân viên y tế để hướng dẫn phụ huynh và trẻ.
Trang thiết bị y tế và các loại thuốc cấp cứu, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu được chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ.
Trẻ được nghỉ học sau tiêm và theo dõi tình trạng sức khỏe tại nhà.
Theo kế hoạch, ngày 19 tháng 4 năm 2022, thành phố triển khai tiêm chủng tại tất cả 22 quận huyện thành phố Thủ Đức.
Với 145 điểm tiêm, dự kiến số trẻ đến tiêm là 40.134 trẻ.
Sức phá hủy của virus SARS-CoV-2 có thể vô cùng nặng nề và nguy hiểm, nhất là ở các bệnh nhi còn nhỏ tuổi.
Mới đây, bác sĩ Nhi đồng đã lên tiếng cảnh báo virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 không chỉ xâm nhập vào tế bào đường hô hấp.
Mà còn có thể tấn công đường tiêu hóa gây xuất huyết, loét dạ dày rất nguy hiểm.
Ngày 19 tháng 4, Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa qua nơi đây đã tiếp nhận và cứu kịp thời.
Một bé gái tên NTL, 13 tuổi, ngụ thành phố Cần Thơ.
Khai thác bệnh sử, các bác sĩ ghi nhận trẻ phát bệnh 5 ngày, 3 ngày đầu có triệu chứng đau họng và sốt.
2 ngày sau đó bé xuất hiện đau bụng vùng thượng vị, ói ra máu nên nhập viện tại địa phương sơ cứu.
Sau đó chuyển đến bệnh viện tuyến trên. Trước đó, trẻ không có tiền sử đau bụng hay viêm loét dạ dày.
Tại bệnh viện, bệnh nhi được ghi nhận lừ đừ, da niêm nhợt nhạt, nhịp tim nhanh 130 lần một phút.
Huyết áp tụt và ói ra máu đỏ tươi, nhiều phân đen, chỉ số hồng cầu trong máu rất thấp.
Các xét nghiệm SARS-CoV-2 qua test nhanh và PCR đều cho kết quả dương tính.
Lúc này bé L được chẩn đoán xuất huyết tiêu hóa nặng, nghi do viêm loét dạ dày tá tràng trên nền nhiễm Covid-19.
Bệnh nhi được xử trí, hỗ trợ hô hấp, truyền dịch chống sốc, truyền 1.200 ml máu, 300 ml huyết tương tươi đông lạnh.
Đơn vị tiểu cầu đậm đặc, bé cũng được điều chỉnh rối loạn điện giải toan kiềm.
Hội chẩn giữa khoa tiêu hóa và ngoại khoa, các bác sĩ tiến hành nội soi cấp cứu.
Ghi nhận ổ loét chảy máu ở vùng tâm vị, phình vị của dạ dày.
Nên được tiến hành cầm máu bằng adrenaline.
Sau đó trẻ được chuyển khoa hồi sức ngoại điều trị tiếp.
Được thở máy, sử dụng thuốc kháng virus, thuốc giảm tiết dịch vị, kháng sinh.
Nhờ được can thiệp tích cực, chỉ số hồng cầu trong máu của bệnh nhi tăng lên 34.
Sau một tuần điều trị, trẻ cai được máy thở, tỉnh táo, không ói, uống được sữa.
Không còn tiêu phân đen và âm tính với SARS-CoV-2 sau 14 ngày.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố chia sẻ.
Các nghiên cứu cho thấy SARS-CoV-2 không chỉ xâm nhập vào tế bào đường hô hấp.
Thông qua thụ thể men chuyển hai mà cũng có thể tấn công vào đường tiêu hóa.
Gây viêm loét xuất huyết, mất cân bằng nội mô đường tiêu hóa.
Đặc biệt là hệ vi sinh đường ruột, gây triệu chứng nôn ói, đau bụng đầy hơi, táo bón, xuất huyết tiêu hóa.
Vâng, và trường hợp của bệnh nhi này quả thật là nguy hiểm và đáng sợ phải không ạ?
Vì vậy quý phụ huynh lưu ý khi con em mình sốt kèm ói, đau bụng tiêu chảy.
Hãy đưa trẻ đến cơ sở y tế chuyên khoa nhi để được thăm khám, định bệnh chính xác và điều trị thích hợp.
Quý vị thân mến, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đang đến gần, trong bối cảnh du lịch Việt Nam.
Đã mở cửa trở lại, giá vé các đường bay nội địa trong giai đoạn từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Được ghi nhận đã tăng gấp 3 lần, khách sạn cao cấp ở những điểm hot trên cả nước kín chỗ tới 96.
Có thể nói, kỳ nghỉ vàng sau khi Việt Nam mở cửa hoàn toàn các hoạt động du lịch, hứa hẹn sẽ sôi động và bùng nổ.
Là cơ hội cho các doanh nghiệp hồi sức sau thời gian ngủ đông dài vì đại dịch vừa qua.
Theo nhận định của các đơn vị lữ hành, 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 là thời điểm lên ngôi của du lịch.
Theo nhóm khách gia đình, bạn bè, công ty, trong đó tour lẻ nhóm khách người thân.
Thường ghép đoàn hay tour thiết kế theo yêu cầu, tour option và free and easy chiếm khoảng 40%.
Đại diện công ty MTV Travel cho biết, lượng khách đặt phòng dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đang cao gấp 6 lần so với tháng 3.
Quỹ phòng của nhiều đơn vị lữ hành ở Phú Quốc đã hết từ sớm, Hạ Long, Sapa, Đà Lạt cũng gần hết.
Mặc dù vậy, du khách vẫn có cơ hội đặt được dịch vụ ở các điểm đến này thông qua các kênh bán trực tuyến, đại lý nhưng mức giá sẽ cao.
Trên website của các hãng hàng không, giá vé chiều đi từ ngày 29 tháng 4 và về ngày 3 tháng 5.
Có giá 9,9 triệu đồng chặng khứ hồi, Vietjet Air có giá 7,5 triệu đồng chặng khứ hồi.
Bamboo Airways rẻ nhất cũng có giá vé trung bình khoảng 7,2 triệu đồng một chặng khứ hồi.
Du khách phải chi gần 5 triệu đồng một lượt, đã bao gồm thuế phí.
Chưa bao gồm thuế phí.
Chiều ngược lại giá cũng khoảng từ 2,5 đến 4,5 triệu đồng một vé.
Riêng tiền thuế phí cho cả lượt khứ hồi đã lên tới 1,41 triệu đồng.
Vietjet Air có giá khứ hồi lên 3,69 triệu đồng một vé, đã bao gồm thuế phí.
Với mức giá trên, đại diện một đại lý vé cho rằng giá vé các chặng bay nội địa dịp 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 so với ngày thường đang cao gấp 3 lần do nhu cầu đi lại tăng cao vào một thời điểm.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp cũng đã sẵn sàng đón khách vào Việt Nam.
Sở Du lịch Tp Hcm cho hay, năm doanh nghiệp lớn trên địa bàn thông báo.
Từ cuối tháng 3 đến hết tháng 4 năm 2022, thành phố sẽ đón hơn 3.000 khách quốc tế đến.
Trong đó, vừa có đoàn khách MICE đến từ 24 quốc gia đã dừng chân ở Sài Gòn.
Để tham gia một diễn đàn kinh tế lớn.
Ông Lê Trương Hiền Hòa, Phó Giám đốc Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong một cuộc họp của ngành du lịch vừa qua cũng cho biết.
Du lịch thành phố đã xây dựng làm mới nhiều chương trình tham quan du lịch hấp dẫn.
Đảm bảo an toàn để đón khách quốc tế.
Nhiều chương trình tour đã được thí điểm vận hành ngay từ tháng 12 năm 2021.
Như tour Ngày Bình Yên trên vùng đất thép Củ Chi.
Lắng nghe hơi thở của rừng Cần Giờ, thành phố xanh bên sông Sài Gòn Thủ Đức.
Bình Chánh, những điều chưa kể, Thanh Bình 18 thôn vườn trầu Hóc Môn.
Từ Sài Gòn xưa đến thành phố này, City Tour phù hợp cho khách trong nước và ngoài nước.
Cho dù ở nhiều nơi, các cơ sở lưu trú vẫn chưa kịp vận hành trở lại.
Do tàn dư Covid-19 quá nặng nề.
Dù nhân lực lao động du lịch như đàn chim tan tác chưa kịp về tổ.
Thì thực tế cho thấy không khí du lịch trong nước đang dần nóng trở lại.
Nhịp sống bình thường mới dần phục hồi.
và nền kinh tế xanh đang đứng trước thời cơ hồi sinh mạnh mẽ.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức quốc tế.
Trong bối cảnh đợt bùng phát dịch bệnh vẫn còn tồi tệ.
Thành phố Thượng Hải, Trung Quốc đã ghi nhận thêm 7 ca tử vong vì Covid-19.
Ngày 19 tháng 4, Thượng Hải báo cáo thêm 7 ca tử vong do Covid-19 khi trung tâm tài.
Của Trung Quốc vật lộn với đợt bùng phát kỷ lục.
Nâng tổng số người chết ở nước này lên 4.648 người.
Với hơn 21.400 ca mắc mới, hầu hết đều từ Thượng Hải.
Trước đó vào ngày 18 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận 3 ca tử vong.
Do Covid-19 đầu tiên trong đợt bùng phát hiện tại.
Theo số liệu do Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc công bố.
Đợt bùng phát biến thể Omicron ở Trung Quốc vẫn chưa suy giảm.
Khi quốc gia này báo cáo 3.297 ca nhiễm COVID-19.
Được xác nhận lây nhiễm tại địa phương.
Trong ngày 18 tháng 4.
Trong đó, 3.084 trường hợp ở Thượng Hải, Tân Hoa Xã đưa tin.
Ngoài Thượng Hải, 18 khu vực cấp tỉnh khác của Trung Quốc.
Đại lục đã ghi nhận các trường hợp COVID-19 mới.
Bao gồm 88 trường hợp ở tỉnh Cát Lâm.
Thượng Hải cũng báo cáo 17.332 ca nhiễm covid mười chín.
Không triệu chứng lây nhiễm tại địa phương.
Trong tổng số 18.187 người mang mầm bệnh không triệu chứng.
Mới được xác định ở đại lục.
Hiện tại Trung Quốc có 30.384 người đang điều trị COVID-19.
Trong khi đó, Omicron tiếp tục lan rộng.
Bộ trưởng Y tế Trung Quốc Mã Hiểu Vĩ vào hôm 18 tháng 4.
Đã cam kết các biện pháp cứng rắn nhất để ngăn chặn dịch bệnh.
Bùng phát rộng hơn, loại trừ bất kỳ sự nới lỏng nào.
Trong một bài báo trang nhất đăng trên tạp chí Study Times.
Ngày 18 tháng 4, Bộ trưởng Mã Hiểu Vĩ khẳng định sẽ tiếp tục.
Chính sách Zero Covid, kêu gọi đất nước tuân thủ và có lập trường.
Rõ ràng chống lại những suy nghĩ sai lầm về việc sống chung.
Điểm mấu chốt là.
Ngăn chặn dịch bệnh bùng phát trên quy mô lớn và củng cố.
Những kết quả ứng phó đại dịch.
Theo ông Mã Hiểu Vĩ, chủng đột biến Omicron rất dễ lây lan.
Và có thể tạo một số lượng lớn người nhiễm bệnh trong thời gian ngắn.
Làm tăng nhu cầu về nguồn lực cho công tác phòng chống dịch.
Việc thiếu các cơ sở cách ly là vấn đề nổi cộm nhất.
Ông Mã cho biết không thể nói về một phản ứng hiệu quả.
Với biến thể Omicron mà không giải quyết vấn đề cách ly.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe chỉ có thể cung cấp.
Dịch vụ y tế hàng ngày liên tục và ổn định cho người dân.
Trong trường hợp những bệnh nhân nhẹ không triệu chứng được cách ly.
Trong các bệnh viện giả chiến.
Mới đây, trong nỗ lực tìm kiếm giải pháp chấm dứt giai đoạn khẩn cấp.
Của Covid-19, Nhà Trắng ra tuyên bố chung với các đối tác nhóm G7 và G20.
Cho biết hội nghị thượng đỉnh toàn cầu lần thứ hai về COVID-19.
Sẽ diễn ra vào ngày 12 tháng 5 theo hình thức trực tuyến.
Tuyên bố được đăng tải trên trang web của Nhà Trắng ngày 18 tháng 4 cho biết.
Hội nghị thượng đỉnh sẽ tăng gấp đôi nỗ lực chung của chúng ta.
Nhằm chấm dứt giai đoạn nguy cấp của đại dịch COVID-19.
Và chuẩn bị cho các mối đe dọa về sức khỏe trong tương lai.
Hội nghị sẽ được đồng chủ trì bởi Mỹ, Đức, chủ tịch nhóm G7.
Indonesia, Chủ tịch nhóm G20, Senegal, Chủ tịch Liên minh châu Phi.
Và Belize, chủ tịch nhóm các nước vùng Caribbean CARICOM.
Cuộc gặp lần thứ hai của các nhà lãnh đạo toàn cầu về COVID-19.
Diễn ra trong bối cảnh đại dịch đã cướp đi sinh mạng.
Của hơn 6 triệu người và ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế.
Và thương mại toàn cầu trong 2 năm qua.
Vào tháng 9 năm 2021, khi chủ trì hội nghị lần thứ nhất.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi tăng cường nỗ lực để đảm bảo.
Mọi quốc gia tiêm được cho 70% dân số vào tháng 9 năm 2021.
Theo hãng tin AFP.
Hiện tại dù tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên toàn cầu đã giảm.
Virus vẫn tiếp tục lây lan khiến nhiều nước vẫn chưa thể gỡ bỏ.
Hoàn toàn các biện pháp hạn chế.
Trong đó, thành phố Thượng Hải của Trung Quốc.
Vẫn đang chịu phong tỏa.
Tuy nhiên, tuyên bố chung của các nước chủ trì hội nghị vào tháng 5 năm.
Kêu gọi thế giới từ các nhà lãnh đạo đến người dân, tổ chức phi chính phủ.
Nhà thiện nguyện và lĩnh vực tư nhân đưa ra các cam kết mới.
Tìm giải pháp cho việc tiêm ngừa và cứu người, thúc đẩy an ninh y tế.
Tuyên bố viết, sự xuất hiện và lây lan của các biến thể mới như Omicron.
Càng cho thấy cần một chiến lược nhằm kiểm soát COVID-19 trên toàn cầu.
Ngoài ra, tuyên bố cũng nhấn mạnh cần tập trung.
Ngăn ngừa những thảm họa tương tự có thể xảy ra trong tương lai.
Tuyên bố này cho thấy quyết tâm của các quốc gia trong việc xây dựng.
Duy trì và cung cấp tài chính cho một năng lực toàn cầu.
Nhằm chống lại không chỉ các biến thể virus gây bệnh COVID-19 hiện hành.
Mà còn là các cuộc khủng hoảng y tế trong tương lai.
Vâng, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Sức khỏe và đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Covid-19 trong các bản tin trong ngày.